Và điều này đồng nghĩa với việc là ngay trong quá trình xây dựng dự án và sau khi đưa vào khai thác đều sẽ chịu sự chi phối và kiểm soát của các đơn vị nước ngoài.
Vậy chúng ta hãy cùng xem các chuyên gia và cơ quan quản lý nói gì về hai phương án dùng vốn vay nước ngoài này.
Với mức đầu tư hơn 4,8 tỷ đô la, nếu lựa chọn phương án là vay ODA, nhiều ý kiến cho rằng sẽ gây ra áp lực lên nợ công.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Đức Kiên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội lại cho rằng không quá đáng lo.
Bởi trong 3 năm qua, nợ công đã được chính phủ kéo giảm từ 64% xuống còn 58,9%, như vậy vẫn còn dư địa cho việc đi vay.
Nhưng vốn ODA thì luôn đi kèm với những điều kiện ràng buộc trong các hiệp định vay như phải sử dụng nhà thầu, công nghệ của nước cho vay.
Suất đầu tư có thể tăng cao, vốn tưởng rẻ nhưng thực ra lại thành đắt.
Trong các cái hiệp định vay ODA thì đều có những cái quy định kèm theo là thứ nhất phải cho các nhà đầu tư của các nước vay ODA. Thế thì chúng ta có muốn không? Vấn đề là chúng ta có muốn làm như thế không?
Còn với phương án đấu thầu quốc tế lựa chọn nhà đầu tư, theo ông Trần Đình Thiên, mặc dù bảo đảm tính bình đẳng nhưng sẽ khó tránh khỏi việc nhiều doanh nghiệp nước ngoài có lợi thế bỏ giá thấp để được vào thực hiện dự án.
Doanh nghiệp trong nước khó có cơ hội lớn lên để có kinh nghiệm tham gia vào các dự án sau này.
Đây là cái dự án của ta, tiền của ta thì là mình phải đặt điều kiện.
Cái điều kiện đó phải làm sao ấy là giúp cho sự tham gia mà của cái nhà đầu tư Việt Nam vào. Tôi cho là sòng phẳng thôi.
Các chuyên gia đều nhấn mạnh phương án nào cũng sẽ có những ưu nhược điểm khác nhau.
Nhưng với dự án xây dựng sân bay liên quan đến an ninh quốc phòng thì việc lựa chọn cách thức thực hiện.
Từ đó quyết định nguồn vốn đầu tư cần phải được tính toán kỹ lưỡng về các quy định pháp lý, tính an toàn, hiệu quả trong cả quá trình xây dựng và khai thác về sau.
Khác với hai phương án mà các chuyên gia vừa phân tích thì phương án còn lại là giao cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV thực hiện.
Tức là sẽ sử dụng năng lực của doanh nghiệp.
Đây là đơn vị đã đầu tư và đang quản lý 21 sân bay trên cả nước. Vốn nhà nước tại doanh nghiệp này đang chiếm tới hơn 95%.
Vậy với mức đầu tư lên đến hàng tỷ đô la Mỹ của dự án sân bay Long Thành thì ACV có đáp ứng được hay không?
Và sử dụng đồng vốn nhà nước để đầu tư vào dự án này như thế nào?
Lãnh đạo ACV khẳng định sẽ cân đối từ vốn tự có.
1,6 tỷ đô la cho sân bay Long Thành, số còn lại khoảng 3,2 tỷ đô la là phải đi vay.
Tuy nhiên, trước giờ chưa có doanh nghiệp có vốn nhà nước nào vay khoản tiền lớn như vậy và hiện tại ACV đang có trên 95% vốn nhà nước.
Do đó, câu hỏi đặt ra là khi doanh nghiệp mang vốn nhà nước đi đầu tư, nếu trong trường hợp xảy ra rủi ro thì nhà nước có phải đứng ra bảo lãnh hay không?
Hiện nay là tất cả các dự án đầu tư thì chính phủ đều không có bảo lãnh.
và các doanh nghiệp cũng không có bảo lãnh

Nên là sẽ không có áp lực liên quan đến việc mà chính phủ phải trả những khoản vốn vay này.
Thực tế trong những cái dự án mà đã đầu tư về liên quan về các cảng hàng không thì các dự án cảng hàng không thì gần như là cái việc mà thu hồi cái nguồn vốn để hoàn trả cái vốn đầu tư ban đầu.
Thì nó đều ngắn hơn so với các dự án khác.
Khi có luật doanh nghiệp 2013 thì chúng ta đã tách nhà nước nó có hai vai trò.
Một là vai trò chủ sở hữu cho doanh nghiệp.
Là nhà nước chịu trách nhiệm hữu hạn về cái tài sản của vốn của mình.
Bỏ ra với ACV.
Và vai trò thứ hai là với tư cách là cơ quan quản lý nhà nước.
Như vậy, rất cần tính toán xem phương án đầu tư nào sẽ mang lại lợi ích nhất trong ba phương án kể trên.
Đặc biệt đối với một dự án mang tính chiến lược quốc gia cần phải được xem xét cẩn trọng như sân bay quốc tế Long Thành.
Hội đồng thẩm định dự án này cũng đã được chính phủ thành lập để đánh giá và đưa ra kết luận.
Và đây chính là cơ sở để chính phủ có phương án trình Quốc hội.
Và với dự án mang tính trọng điểm quốc gia như sân bay Long Thành.
Quốc hội sẽ quyết định nhà đầu tư.
Nhà đầu tư nào sẽ đảm bảo đầy đủ các tiêu chí mà Quốc hội sẽ thông qua là nội dung đang được dư luận quan tâm nhất.
Tại hội thảo phát triển bền vững sân bay cửa ngõ quốc gia vừa được tổ chức mới đây.
Nhiều chuyên gia cho rằng mô hình hợp tác công tư và sự tồn tại song song hai sân bay.
Sẽ là những thách thức đối với nhà đầu tư của các dự án trọng điểm quốc gia.
Chính phủ đã đề xuất giao Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV đầu tư các hạng mục thiết yếu của sân bay Long Thành.
Mục tiêu là để đảm bảo quản lý nhà nước không ảnh hưởng đến nợ công, lạm phát.
Thực hiện theo khuyến cáo của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO là một sân bay, một nhà khai thác.
Bảo đảm an ninh an toàn và tiến độ dự án. Đề xuất này đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng thuận cao.
Theo đại diện ACV, tổng mức đầu tư sân bay Long Thành giai đoạn 1 khoảng 4,8 tỷ đô la, tương đương 111.000 tỷ đồng.
ACV có thể chuẩn bị được 1/3 con số này.
Tuy nhiên, đầu tư nguồn lực cho Long Thành không có nghĩa là bỏ bê 21 sân bay khác trên cả nước.